Trong đó có cả người đến từ vùng dịch thì không phải cách ly y tế tập trung mà chỉ thực hiện cách ly tại nhà.
Với số lượng người phải thực hiện cách ly tại nơi cư trú ngày một tăng.
Đặt ra vấn đề cho công tác quản lý, giám sát của chính quyền và các lực lượng tại địa phương.
Bởi thực tế, không phải ai cũng có ý thức chấp hành nghiêm việc cách ly.
Sau gần 20 ngày không phát sinh ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Mới đây, thành phố Đà Nẵng ghi nhận ca mắc Covid-19 là người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là trường hợp đã không chấp hành việc cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Ngay khi trở về đã tham gia các hoạt động bên ngoài.
Sự việc đặt ra vấn đề cho việc siết chặt quản lý các trường hợp cách ly y tế tại nhà.
Bởi đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng nhất đảm bảo cho công tác phòng dịch trong bối cảnh hiện nay.
Đề nghị là các quận huyện và xã phường, các anh thành lập một cái tổ để xử lý cái việc này.
Chứ cũng không có thể nói chung chung được.
Vì đây là nhiệm vụ bây giờ quan trọng nhất trong bối cảnh này.
Mặc dù không có cam kết nhưng mà cam kết bằng miệng.
Anh phải tuân thủ các quy định là về công tác tự cách ly ở nhà.
Và nếu mà anh ra ngoài mà anh lây nhiễm mà nhưng anh không đảm bảo các cái yêu cầu.
Về công tác phòng dịch thì cũng phải xử lý.
Hiện nay, lực lượng y tế cũng như chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Quản lý những trường hợp phải cách ly tại nhà.
Thông qua nền tảng mạng xã hội, gọi điện thoại yêu cầu những trường hợp này cho xem hình ảnh.
Phối hợp với tổ Covid 19 cộng đồng để giám sát hoặc thậm chí kiểm tra đột xuất.
Tuy nhiên, vẫn không ít những khó khăn đặt ra.
Rất là nhiều, rất là nhiều đối tượng về địa phương mà anh không chấp nhận, anh không tuân thủ quy định thì anh đi thì nhiều lúc là anh đi nhiều lúc là không thể mà giám sát anh 24/24 một lần được. Cái điều quan trọng nhất là khi cách ly tại nhà thì chính các trường hợp tất cả người dân khi từ vùng dịch trở về.
Phải tuyệt đối tuân thủ cái cam kết mà thành phố đưa ra.
Trong vấn đề cách ly tại nhà.
Khi mà và có sự giám sát chặt chẽ của địa phương nhắc nhở.
Thì cái công tác đó được thực hiện tốt hơn.
Để tăng cường hiệu quả việc giám sát quản lý những trường hợp cách ly tại nhà.
thời gian tới thành phố đà nẵng
thời gian tới thành phố đà nẵng sẽ tăng cường việc ứng dụng công nghệ thông tin
Sở Y tế thì sau sự phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông.
Là sẽ đề xuất một cái vòng đeo tay để giám sát tại nhà.
Thứ hai nữa là lắp đặt cái camera tại cái nhà đó để mình theo dõi.
Cái thứ ba đó là giao cho cái tổ Covid cộng đồng ở đó người ta.
Theo dõi tuyên truyền là phải ở trong nhà trong vòng 14 ngày đó.
Và được xét nghiệm, được theo dõi sức khỏe.
Để đảm bảo một cách tốt nhất công tác phòng chống dịch tuyệt đối an toàn.
Không để xảy ra bất kỳ vấn đề gì liên quan tới dịch.
Thực tế, bên cạnh vai trò của lực lượng cũng như chính quyền địa phương.
Thì yếu tố quan trọng nhất vẫn là ý thức chấp hành của mỗi một người dân.
Thực hiện nghiêm những quy định trong việc cách ly tại nhà.
Chính là bảo vệ gia đình, người thân, là góp phần quan trọng.
Trong việc giữ vững thành quả chống dịch của cả hệ thống chính trị.